Từ lâu đã trở thành nét văn hóa độc đáo, ăn sâu vào tiềm thức của mỗi người.
Để rồi, dù có đi chân trời góc bể nào thì cũng không thể quên được hương vị đặc trưng ấy.
Và nó cũng tạo ra ấn tượng không thể phai mờ đối với những du khách đã từng một lần đặt chân đến miền đất huyền diệu này.
Cho đến màu hồng của giò lụa, của tôm, của lạp sườn, màu trắng ngà của thịt gà, vân vân.
Tất cả cùng hòa quyện vào nhau tạo nên một tô bún vừa đẹp mắt, vừa đầy đủ gia vị, kích thích sự ngon miệng cho thực khách.
Để chế biến được một tô bún thang ngon, đòi hỏi người làm bếp phải có đủ hai.
Loại gia vị và thực phẩm.
Tùy theo khẩu vị từng người mà bún thang có thể gia giảm thêm chút mắm tôm vào bát cho dậy mùi.
Trước kia, bún thang và bánh cuốn là hai món ăn quý.
Nhưng ngày nay nó đã được bình dân hóa và bán khá nhiều ở các khu chợ, ngõ phố.
Nhưng sức hấp dẫn của nó thì vẫn như xưa.
Có lẽ không chỉ những người gốc thủ đô Hà Nội mà bất kể ai từng sống ở đây đều có cảm xúc vô cùng đặc biệt đối với mùa thu Hà Nội.
Từ những hàng cây góc phố, đâu đâu cũng ngạt ngào mùi hoa sữa, cho đến những cảm giác hiu hiu mát mẻ của mùa thu Hà Nội.
Khiến người ta cảm thấy nao lòng.
Nhớ nhung da diết một điều gì đó rất đặc trưng của Hà Nội. Đó chính là hương cốm làng Vòng.
Cốm vòng quả là một món quà đặc biệt của Hà Nội.
Không biết từ bao giờ, người làng Vòng ở huyện Từ Liêm, Hà Nội đã tạo được một món ăn tuyệt vời và độc đáo đến thế.
Cốm làng Vòng mới ngon.

Cụ nhà tôi đã truyền lại cho con cháu cái nghề bánh cốm, không những thế mà còn truyền lại cho các con cháu về cái tâm phải làm sao.
Cho bánh được giữ được.
Cái hương vị từ đời này sang đời khác.
Và không những giữ được mà còn phải phát huy, còn phải làm sao cho nó ngon hơn nữa.
Ngay từ thời trước đây là chúng tôi đã bánh cốm đã nổi tiếng khắp ba miền Bắc Trung Nam.
Và đến bây giờ thì trong cái nền kinh tế thị trường.
Thì bánh cốm Nguyên Ninh của chúng tôi lại vẫn được nổi tiếng trong ba miền, nhân dân ở các nơi.
Khi về Hà Nội và rất muốn mua một cái bánh cốm để làm cái chút kỷ niệm.
Mang về nơi mình để giới thiệu.
Và hiện nay trên thế giới thì các Việt kiều ở Mỹ hoặc là ở Pháp và ở Đức.
Rồi các nước người ta khi về chơi hoặc là có người nhà về.
Bao giờ người ta cũng nhắn nhủ là khi sang thì nhớ gửi sang một chút ít bánh cốm.
Mang cái tính chất là quê hương và đồng thời nó cũng đặc trưng cho một cái đặc sản của Hà Nội.
Người làng Vòng có bí quyết truyền thống làm cốm từ lâu đời.
Từ việc chọn giống nếp vàng để gieo trồng và thu hoạch.
Từ khi còn non mang về qua các công đoạn chế biến.
Như đồ chín, giã nhanh, sàng sẩy và ủ kín.
Mới có được cái loại cốm dẻo và thơm đến thế.
Còn màu xanh hấp dẫn đó thì do hồ thêm nước lá cơm sôi.
Màu xanh của cốm chỉ ngắm thôi cũng đã thấy thích mắt.
Bởi đó là một màu sắc nhẹ nhàng, thanh khiết.
Người Hà Nội thường gốm gói trong lá.
Sen là để cho khỏi khô và đượm lấy hương thơm ngát của lá sen tơ.
Làm tăng thêm vị cúng.
Ngoài ra còn dùng cốm làm bánh cốm, rất dẻo và thơm ngon.
Đây là một thứ quà sang trọng dùng trong các dịp vui mừng.
Để biếu xén, lễ lạc, nhất là lễ ăn hỏi của các đôi uyên ương.
Người Hà Nội sành ăn nên ngay từ cái bánh cuốn cũng phải thật cầu kỳ chu đáo.
Bột làm bánh phải làm từ thứ gạo ngon.
Thì bánh mới không nồng, sắc bánh mới trắng.
Tráng bánh phải thật mỏng.
Mỡ thoa phải đều tay cho mướt mặt bánh.
Để khi nếm vào thì thanh nhẹ mát rượi. Khi hình thành một cái bánh này rất mất rất nhiều công đoạn, ví dụ như là bắt đầu từ một cái bánh thì phải chọn gạo, xong dẫn đến xay bột và tráng bánh.
Cái công đoạn thì cần các cái công đoạn làm bánh này thì nói chung là nó rất là phải cẩn thận. Ví dụ như.
Chọn gạo phải gạo ngon, ngâm thì phải đúng thời gian, tráng.
Phải đúng công thức tráng. Bánh nhà tôi đặc biệt là không có hàn the.
Chả này của nhà tôi là do ông tôi làm.
Chuyên chỉ làm cho nhà tôi bán thôi.
Và cũng không giao cho ở đâu bán.
Nó đặc biệt riêng của cái chả này là chả mỡ.
Nhưng mà nó là chả mộc, nó béo mà nó ngậy mà nó bùi.
Mà rất là mềm.
Đã làm được cái bánh cuốn ngon, chả ngon.
Đặc biệt nhà tôi còn có một cái nước chấm.
Rất là đặc biệt.
Có một cái công thức riêng của bí quyết.

Tôi đã đúc kết được gần 65 năm trong nghề.
Bánh thơm dịu, êm êm.
Được dầm vào trong chén nước mắm.
Nhỏ xíu xinh xắn.
Rồi đưa lên miệng.
Ta sẽ thấy cả một sự kết hợp nhịp nhàng.
Mùi thơm của bánh và nhân.
Quyện lẫn cái vị chua cay mặn ngọt.
Của nước chấm.
Lại thêm vài giọt tinh cà cuống.
Hoặc cà cuống tươi.
Tạo ra vị thơm ngon tuyệt vời.
Hấp dẫn thực khách.
Xưa kia, khi ăn bánh cuốn Thanh Trì.
Người ta thường thêm vài miếng đậu rán.
Thật nóng, thật phồng.
Tuy nhiên, ngày nay có thể do ăn bánh cuốn như thế thanh nhã quá.
Nên người ta đã điểm vào một vài miếng chả rán.
Hay thịt quay ba chỉ giòn tan.
Làm cho món ăn tăng thêm hương vị hấp dẫn.
Bánh cuốn Hà Nội ngày nay có nhiều loại.
Và đã trở thành món ăn sáng.
Được nhiều người ưa chuộng.
Có loại ăn nguội.
Có loại ăn nóng.
Có loại có nhân thịt.
Có loại không nhân.
Mỗi thứ cho một khẩu vị riêng.
Song người ta vẫn nhắc đến bánh cuốn Thanh Trì.
Như một sản phẩm của nghệ thuật ẩm thực dân dã.
Của người dân thủ đô.
Vốn là một món ăn dân gian.
Do gia đình họ Đoàn chế biến.
Để bán trong thời gian chống Pháp.
Chả cá đã trở thành món ăn khoái khẩu.
Của thực khách sành ăn ở Hà Nội.
Lâu dần, tên Chả Cá được đặt cho tên phố.
Và nó đã trở thành một trong những địa chỉ ẩm thực.
Mang đậm dấu ấn văn hóa của Hà Nội xưa và nay.
Bác thì năm nay thì là bác hơn.
thế mà các bạn có thể nhận ra bác này là bác này
Tổ ngày xưa thì không có tranh ảnh gì.
Đến bác, đời bác là đời thứ ba.
Thế mà cá thì làm thì phải làm bằng cá lăng.
Bắt ngày xưa thì ở sông Hồng.
Mới lại ở trên ấy thì người ta đưa về.
Thì bán làm bằng cá lăng thì ngon.
Thế rồi thì rau cỏ thì cũng mua từ ở trong láng ra.
Có những cái thứ là ngon là gia giảm.
Nó ngon ở cái rau, rau láng, rau hành, rau thơm mùi.
Nhà bác cũng toàn mua ở trong láng thôi.
Bún thì cũng phải đặt.
Nhà nó làm mắm tôm cũng phải đặt.
Cái gì cũng là đặt họ làm riêng cho nhà mình thôi.
Vâng, thì nó có bảo đảm.
Trong nhà hàng luôn bày một ông Lã Vọng.
Ngồi bó gối câu cá bên dòng suối.
Vì thế, khách ăn quen gọi là chả cá Lã Vọng.
Ngày nay trở thành tên gọi của nhà hàng.
Chả lại phải là cá lăng thật tươi mới đúng vị.
Vì cá lăng ít xương lại ngọt thịt và thơm.
Không có cá lăng thì mới buộc phải dùng đến cá nheo, cá quả.
Trước đây trong nhà hàng còn có món chả chế biến từ cá anh vũ.
Bắt ở ngã ba sông Bạch Hạc thuộc thành phố Việt Trì.
Thịt cá này mà lọc ra, cuộn với lá sói nướng lên.
Thì chả thơm hết chỗ nói.
Nhưng cá này rất hiếm, lại có mùa.
Nên món chả này rất đắt và hãn hữu mới có.
Thịt cá phải lạng từ hai bên sườn.
Thái mỏng, ướp với nước giềng, nghệ, mẻ, hạt tiêu, nước mắm.
Rồi kẹp vào cặp tre nướng trên lò than hoa hồng rực.
Đặt ngay trên bàn ăn của khách.
Người nướng phải khéo sao cho cá chín vàng đều hai bên.
sau đó nướng lên bàn ăn của khách
Bát, dưới mỡ đang sôi lên trên.
Ăn chả phải ăn nóng kèm với bánh đa nướng.
Hay bún rối, lạc rang, rau mùi, húng láng, thì là.
Hành củ tươi chẻ nhỏ, chấm với mắm tôm.
Vắt nhiều chanh tươi, đánh sủi lên.
Rồi cho thêm một chút tinh cà cuống.
Tất cả tạo ra hương vị đặc trưng có 102.
Của món ăn hấp dẫn này.
Hà Nội ngày nay đã.
Thay đổi rất nhiều.
Phố xá, nhà cửa, phong cách ăn mặc của người Hà Nội.
Cũng khác xưa nhiều.
Nhưng có một thứ ít thay đổi.
Là khẩu vị của người Hà Nội.
Những món ăn mang tính chất đặc trưng của Hà Nội.
Đang được nhân lên khắp các phố phường.
Và tỏa đi muôn nơi.
Người Hà Nội vốn nổi tiếng về thanh lịch.
Và sành điệu cả trong giao tiếp.
lẫn trong ăn uống.
Vẻ đẹp nhẹ nhàng.
cầu hợp với những người hà nội
Và sảnh ăn.
Đã trở thành nét đặc trưng trong nghệ thuật ẩm thực.
Của người Hà Nội.
Món ăn thì có nhiều.
Nhưng có lẽ.
Phở là món ăn mang bản sắc đặc trưng của Hà Nội.
Dạ vâng ạ, đây bát này xong em trả anh luôn đây ạ. Mà ai cũng biết và ưa thích.
Lý do thật đơn giản.
Phở Hà Nội khác hẳn các nơi khác.
Nó không thể trộn lẫn với bất cứ một thứ phở nơi nào.
Phở Hà Nội có cái ngọt chân chất của xương bò.
Cái thơm của thịt.
Vừa chín đến độ.
Để vẫn dẻo.
Mà lại không dai.
Màu nước phở trong.
Bánh phở mỏng và mềm.
Dậy lên hương vị.
Quyện với hơi nước phở bỏng rẫy.
Bốc lên nghi ngút.
Đánh thức tất thảy khả năng vị giác.
Khứu giác của người ăn.
Khiến ta có cảm giác.
Đang được hưởng cái tinh tế.
Của đất trời và con người hợp lại.
Chỉ nhìn bát phở.
Thôi cũng đủ thấy. Em là
Cái chất sành điệu kỹ càng.
Trong ăn uống của người Hà Nội.
Phở Hà Nội là như thế.
Đó là cái ngon của tất thể.
Những chất liệu đời thường Việt Nam.
Nhưng đã được bàn tay tài hoa.
Của người Hà Nội.
Làm thành tác phẩm.
Bánh tôm là một món ăn hấp dẫn.
Không chỉ ngon, độc đáo.
Mà còn gắn liền với tên tuổi.
Của Hồ Tây.
Một hồ đẹp và thơ mộng.
Nằm giữa lòng Hà Nội.
Nguyên liệu chính để làm ra món ăn này.
Là tôm nước ngọt tươi.
Của Hồ Tây.
Bột gạo thông qua bí quyết.
Chế biến cổ truyền.
Các đầu bếp đã làm ra món bánh tôm.
Một món ăn rất nổi tiếng.
Được nhiều người ưa thích.
Bởi hương vị độc đáo của nó.
Nguyên liệu của bánh tôm gồm có bột mì đã nhập khẩu này.
gồm có bột mì
đã nhập khẩu
Ít bột chua.
Và một chút bột nở.
Trong đó có một chút khoai lang.
Nó được thái sẵn.
Và tôm thì đây đã là tôm từ.
Vớt từ dưới Hồ Tây lên.
Chứng tỏ đây là bánh tôm của Hồ Tây.
Chúng ta quệt bột lên trên khuôn.
Luôn.
Và đặt tôm lên.
Sau đó thì mỡ để hơi già một chút.
Và khi chiếc bánh.
Đặt thả vào chảo.
Thì sẽ được nổi.
Lên và.
thì có thể là rất là bóng

và đảm bảo chất lượng
Mà khi cái bánh đã được.
Tôm vừa chín tới phồng phao.
Màu hồng lựu.
Nằm trên mặt chiếc bánh vàng ươm.
Nhai cứ giòn tan.
Như miếng bánh.
Vừa nướng.
Vị tôm ngọt mà thơm.
Cộng với cái giòn và ngậy của bánh.
Chấm với nước mắm giấm chua cay.
Phảng phất hương cả cuống ruộng đồng ven đô.
Cho ta cái cảm giác ngọt tê.
Dịu dàng, thú vị.
Nhà hàng bánh tôm Hồ Tây.
Không chỉ bán riêng bánh tôm.
Mà còn bán nhiều món ăn cổ truyền.
Hấp dẫn khác.
Với người Hà.
Nội sành ăn.
Thì bánh tôm Hồ Tây.
Vẫn ăn sâu vào tiềm thức của họ.
Dù có đi chân trời góc bể nào.
Khi quay trở về Hà Nội.
Không thể không ghé qua địa chỉ quen thuộc này.
Để được thưởng thức hương vị cổ truyền.
Và đặc trưng.
Của các món ăn Hà Nội.
Nói đến văn hóa ẩm thực của Hà Nội.
Là nói đến nghệ thuật ẩm thực tinh tế.
Và sành điệu.
Của người dân thủ đô.
Nhớ phố thâm nghiêm giờ bóng cây.
Tiếng ve ru những
Hè và nhớ những công viên vừa mới xây.
Bước chân em chưa mòn lối.
Nhiều món ăn tưởng chừng rất đơn giản.
Nơi đâu cũng có.
Để chế biến thành những món ăn đặc sắc.
Có hương vị.
Có đẳng cấp riêng.
Thì không đâu bằng Hà Nội.
Bởi sự khéo léo, tài hoa.
Và sành ăn của người dân Hà Thành.
Được đúc kết và lắng đọng.
Từ đời này sang đời khác.
Góp phần tạo nên.
Một bản sắc văn hóa ẩm thực.
Rất riêng, rất độc đáo.
Không nơi nào có được.